Từ 7 giờ sáng nay 18 tháng 8, nhiều hồ thủy điện đã tiến hành xả đáy theo yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai nhằm bảo đảm an toàn hồ đập.
Cụ thể, Hồ Thủy điện Sơn La mở một cửa xả đáy, Hồ Hòa Bình mở thêm một cửa xả đáy, Hồ Tuyên Quang mở một cửa xả đáy.
Thủy điện Thác Bà mở hai cửa xả và cho vận hành tối đa các tổ máy phát điện.
Tùy theo diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy của các hồ này.
Tại Sơn La, công ty thủy điện đã tiến hành mở một cửa xả đáy.
Đây là lần thứ hai Thủy điện Sơn La mở cửa xả đáy trong mùa mưa lũ năm nay, do mưa lũ trên thượng nguồn trước đó.
Trước khi thực hiện mở cửa xả đáy, công ty Thủy điện Sơn La đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Thông báo đến với người dân trong vùng thượng lưu, hạ lưu của hồ chứa, biết để tránh xa khu vực xả nước.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh cho các thủy điện Sơn La, Tuyên Quang, Hòa Bình đồng loạt mở cửa xả đáy vào 7 giờ sáng nay.
Hiện mực nước ở các hồ thủy điện trên đều vượt mức nước cho phép thời kỳ lũ chính vụ.
Cụ thể, lúc 9 giờ ngày 17 tháng 8, mực nước hồ Sơn La đạt cao trình 221 m, lưu lượng đến hồ 7.186 m khối trên giây.
Tổng lưu lượng xả 2.741 m ba trên giây, lưu lượng chạy máy phát điện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã chỉ đạo các nhà máy đều phải chạy phát tối đa các tổ máy.
Đồng thời tùy theo diễn biến mưa lũ thượng nguồn để tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy hay không.
Trong thời gian vừa qua thì mưa ở trên lưu vực sông Đà này tương đối lớn, đặc biệt là phía thượng nguồn ở Trung Quốc.
Nên là hiện tại thủy điện Hội Quảng Bản Chát, thủy điện Lai Châu đang xả.
Và đồng thời là với cái lưu lượng về hồ của thủy điện Sơn La trung bình khoảng trên 7.000 mét khối trên giây.
Cũng như là mực nước hồ thủy điện Sơn La tương đối cao nên là thực hiện cái quy trình vận hành liên hồ chứa 165.
Cũng như là công điện của Ban Chỉ đạo phòng chống thiên tai Trung ương.
Sáng nay 7 giờ, công ty Sơn La đã mở một cửa để duy trì mực nước theo quy trình vận hành liên hồ chứa.
Cũng theo thông tin từ lãnh đạo công ty Thủy điện Sơn La.
Thời gian mở cửa xả đáy sẽ phụ.
Thuộc vào lưu lượng nước, việc mở cửa xả đáy của các thủy điện sẽ góp phần điều tiết nước vùng hạ du.
Qua đó nâng cao hiệu quả các phương án phòng chống thiên tai, đặc biệt trong mùa mưa lũ hiện nay.